Tại hội nghị thượng đỉnh Hội đồng châu Âu diễn ra tại Reykjavik, Iceland vào ngày hôm qua.
Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã lên tiếng đảm bảo hỗ trợ Ukraine trên con đường gia nhập Liên minh châu Âu EU.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Đức nhấn mạnh ông muốn đảm bảo sẽ thúc đẩy tiến trình gia nhập EU của Ukraine.
Và chính sách đó cũng được áp dụng cho hai quốc gia Tây Ban Căng là Moldova và Georgia.
Cùng ngày, Thủ tướng Anh Rishi Sunak và Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte đã cam kết xây dựng liên minh quốc tế.
Hỗ trợ năng lực chiến đấu trên không cho Ukraine, từ công tác huấn luyện đến việc mua máy bay F-16.
Trước đó, sau cuộc gặp với Thủ tướng Sunak trong chuyến thăm Anh vào ngày 15 tháng 5.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết ông hy vọng sớm đạt được thỏa thuận tiếp nhận máy bay chiến đấu.
Của các nước đồng minh phương Tây, đồng thời tỏ ra lạc quan về khả năng thỏa thuận sẽ được ký trong thời gian sớm nhất.